Ngày hôm nay ở Bắc Bộ đã đón một đợt mưa rào và dông trên diện rộng với lượng mưa phổ biến là 5 đến 15 mm. Và trong đêm ngày hôm nay, khi mà vùng gió mạnh này dịch chuyển dần ra phía biển.
Nhưng ở khu vực vùng núi và trung du khu vực Đông Bắc Bộ.
Thì vẫn còn chịu tác động của dòng gió mạnh này.
Nên xuất hiện những cơn mưa với lượng là từ 5 đến 10 mm.
Sang ngày mai, khi mà vùng hội tụ gió di chuyển hẳn ra phía biển.
Và hơn thế nữa thì vùng áp thấp phía Tây lại mở rộng về phía đông.
Khu vực Tây Bắc Bộ trời sẽ giảm mây và còn hứng nắng.
Nhiệt độ tăng lên mức 22 hai mươi năm độ.
Ở phía Đông Bắc Bộ vào ngày mai, mưa cũng theo xu hướng giảm đi nhanh.
Vào khoảng thời gian trưa chiều thì đôi lúc trời còn xen kẽ xuất hiện nắng.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai cũng sẽ tăng lên mức 22 24 độ.
Báo hiệu một chu kỳ nắng mới sẽ bắt đầu.
Lui xuống miền Trung, khối không khí lạnh suy yếu.
Nên đới gió đông bắc tương tác với địa hình ven biển miền Trung sẽ không còn nữa.
Mà thay vào đó trường gió thịnh hành sẽ chuyển sang hướng đông đến đông nam.
Bởi vậy trong đêm nay thì mưa chỉ còn lác đác xuất hiện ở một vài nơi.
Lượng không hề đáng kể cho các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Ngày mai trời sẽ chuyển nắng và nhiệt độ tăng nhanh chóng lên mức 24 đến 27 độ.
Trong khi đó, các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận thì trời nắng.
Nhiệt độ ổn định ở mức 28 ba mươi 31 độ.
Thời tiết ít mưa, nắng nhiều hơn cả vẫn tập trung ở các tỉnh phía Nam.
Như tại Tây Nguyên và Nam Bộ thì nắng xuất hiện khá sớm.
Thời gian nắng lại kéo dài trong suốt cả ngày.
Nên nhiệt độ ở các khu vực này giữ ở ngưỡng cao.
Sẽ là 31 ba mươi ba độ ở Tây Nguyên.
Và 34 ba mươi năm độ ở khu vực Đông Nam.
Bộ, 32 đến 34 độ ở Tây Nam Bộ.
Trên các vùng biển ở huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Thì thời tiết không mưa, tầm nhìn xa thoáng trên 15 km.
Đối với vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa.
Hướng gió chủ yếu sẽ là đông đến đông nam.
Với cường độ là cấp 3, cấp 4.
Sóng nhỏ chỉ khoảng 0,75 đến 1,25 m.
Trong khi đó ở huyện đảo Trường Sa thì hướng gió thổi đều.
Theo hướng đông bắc với cường độ là cấp 4.
Và độ cao sóng ở đây thì ổn định ở mức là.

Với tất cả những yếu tố thời tiết như vậy.
Thì sẽ rất thuận lợi cho công tác khai thác thủy hải sản.
Cũng như là đánh bắt cá của bà con trên hai ngư trường truyền thống này.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết.
Tại các tỉnh thành phố trên cả nước.